Thưa quý vị, vừa qua, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã ký quyết định phê duyệt đề án phát triển giá trị đa dụng của hệ sinh thái rừng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Và một trong những mục tiêu cụ thể của đề án đó là phát triển bền vững nguồn cung nguyên liệu gỗ thông qua việc tổ chức thâm canh, mở rộng diện tích trồng rừng gỗ lớn có chứng chỉ.
Để bảo đảm chủ động cung cấp nguyên liệu cho ngành chế biến gỗ, nâng cao chất lượng đời sống của người dân sống gần rừng và cộng đồng người rừng.
Đề án phát triển giá trị đa dụng của hệ sinh thái rừng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 là đề án tổng thể giúp phát huy toàn diện các giá trị đa dụng của rừng.
Nhiều điểm mới góp phần phát huy đa giá trị rừng như từ các giá trị trực tiếp như gỗ và lâm sản sang gián tiếp như dịch vụ môi trường rừng, góp phần nâng cao giá trị tổng hợp của hệ sinh thái rừng trên cùng một đơn vị diện tích. Gìn giữ các cái giá trị về tự nhiên, rồi các cái giá trị về sinh thái nhân văn như là.

nhiều điểm mới góp phần phát huy đa dụng của hệ sinh thái rừng trên cùng một đơn vị diện tích